Tại Hà Nội, Thành đoàn Hà Nội đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Thắm tình hữu nghị Việt Lào.
Đón nhận huân chương lao động hạng 3 của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tặng Trường Lê Duẩn.
Chương trình là dịp để tuổi trẻ thủ đô hai nước Việt Lào được giao lưu gặp gỡ.
Trao đổi kinh nghiệm về công tác đoàn, đội và phong trào thanh thiếu nhi của thủ đô hai nước.
Đồng thời khẳng định vai trò của trường Lê Duẩn, đồng hành với công tác đội và phong trào thiếu nhi hai thủ đô.
Nhân dịp kỷ niệm 35 năm ngày thành lập trường Lê Duẩn, 19 tháng 5 năm 1983, 19 tháng 5 năm 2018.
Nhà trường vinh dự và tự hào được đón nhận huân chương lao động hạng ba của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào trao tặng.
Đó cũng là sự ghi nhận, sự đóng góp của nhà trường trong lĩnh vực đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ phụ trách thiếu nhi cho thành đoàn Viêng Chăn, góp phần tăng cường tình đoàn kết hữu nghị Việt Lào.